Nơi này đã thay đổi rõ nét, đóng góp vào sự phát triển chung của cả tỉnh. Đây là một buổi chuyển giao kỹ thuật chăm sóc, bón phân cho cây cam xã Đoài của anh Phó Chủ tịch xã Minh Hợp, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Không chỉ thăm vườn cam của những người nông dân trong những ngày đầu xuân năm mới, mà người cán bộ trẻ này còn tận tình cầm tay chỉ việc, hướng dẫn các quy trình kỹ thuật chăm sóc, bón phân, tưới nước ngay sau khi kết thúc vụ thu hoạch quả cho người nông dân trẻ Nguyễn Phi Hùng.
Còn với Hùng, một thanh niên 18 tuổi, vừa tốt nghiệp trung học phổ.
Thông, cậu đã quyết định không lựa chọn học lên đại học, cao đẳng hay trung cấp nghề để tiếp tục con đường sách bút, mà cậu quyết định lựa chọn việc cầm cuốc, kéo xe để tiếp quản công việc chăm sóc vườn cam của gia đình, những mong có thể làm giàu ngay tại mảnh đất ông cha để lại.
May mắn thay, Hùng không phải đi đâu xa để tìm hiểu kỹ thuật trồng cây cam, mà cậu lại được tiếp cận kiến thức ngay tại vườn từ những buổi cầm tay chỉ việc của người lãnh đạo xã.

Hơn 3.000 hectare thì riêng tại xã Minh Hợp đã chiếm gần 2.000 hectare.
Điều này đã giúp Minh Hợp về đích xây dựng nông thôn mới sớm nhất trong toàn huyện Quỳ Hợp. Trong những năm gần đây thì cái phát triển về.
Cho công tác thu nhập của nhân dân, trong đó là có công việc là đóng góp xây dựng nông thôn mới thì cũng đã đạt rất nhiều kết quả. Nhân dân cũng đã có rất nhiều cái đóng góp cho công tác xây dựng nông thôn mới.
Thì Minh Hợp là một trong những xã được công nhận chuẩn nông thôn mới đầu tiên của huyện Quỳ Hợp.
Trong đó thì các tiêu chí về xây dựng nông thôn mới thì cũng đã đạt theo quy định của nhà nước.
Một số gia đình trồng cam thì đạt kết quả thu nhập rất cao.
Bình quân thu nhập những năm gần đây thì khoảng 2 đến 3 tỷ một năm trên một vụ cam.
Nếu trước đây những năm 1990, huyện Quỳ Hợp được biết đến là mảnh đất có lịch sử phát triển cây có múi từ lâu đời.
Đặc biệt đây là thủ phủ phát triển đặc sản cây cam, quýt có chất lượng thơm ngon.
Được trồng trên những diện tích rộng lớn của các nông trường như mùng 3 tháng 2, Xuân Thành.
Để xuất khẩu sang thị trường Liên Xô cũ với sản lượng xuất khẩu trung bình khoảng 1.000 tấn trên một năm.
Thì từ năm 2007 đến nay, khi được Cục Sở hữu trí tuệ bảo.

Lý thương hiệu Cam Vinh thì cây cam, cây quýt Quỳ Hợp bắt đầu phát triển mạnh.
Theo mô hình kinh tế hộ gia đình với nhiều giống cam mới được đưa vào thử nghiệm cho năng suất và hiệu quả kinh tế cao.
Quỳ Hợp là huyện miền núi, hiện nay là diện tích cam lớn nhất tỉnh Nghệ An là gần 3.000 hecta.
Một số công ty, hợp tác xã và nhất là các hộ gia đình đã ứng dụng cái tiến bộ khoa học kỹ thuật tưới nước nhỏ giọt công nghệ của Israel.
Về cái công nghệ, còn về giống thì là tuyển chọn giống những cái dòng giống cam Xã Đoài, cam Valentine, tất cả những cái giống đạt hiệu quả kinh tế.
Bên cạnh đó thì đã áp dụng công nghệ cao của.
VietGAP đã đạt tiêu chuẩn VietGAP. Ngoài cái VietGAP thì GlobalGAP cũng đã được ứng dụng trên địa bàn.
Và đã đạt năng suất, đưa đến những hiệu quả kinh tế.
Có thể là nói là nếu mà chăm sóc mà làm được thì có thể là cây làm dọc trong nông thôn mới.
Thì những hộ gia đình mà cái xã mà có cam nhiều ấy thì rất đóng góp rất nhiều cho cái nông thôn mới.
Ngoài các chương trình của nhà nước rồi thì dân đóng góp để mở đường giao thông.
Rồi là làm các cái công trình trình điển, là các cái hội quán, các cái công trình từ thiện.
Nếu huyện Quỳ Hợp lựa chọn phương thức phát triển cây cam theo mô hình kinh tế hộ gia đình làm gốc rễ.
Để xây dựng nông thôn mới một cách bền vững.
Thì huyện Nghĩa Đàn lại được biết đến với nhiều mô hình xây dựng nông thôn mới.
Bằng trồng cam hàng hóa theo hướng ứng dụng công nghệ cao.
Ở mô hình này, người dân góp đất, tham gia các khóa đào tạo, trở thành xã viên.
Và vận hành mọi công đoạn từ ươm giống cho đến chăm sóc.
Tiêu chuẩn VietGAP. Trước khi trồng một cái vườn cây thì ta phải có một cái vườn ươm.
Vườn ươm ta tuyển chọn những cái cây thật sự là tốt, chất lượng.
Từ khâu là bệnh cho đến khâu quả.
Ở đây có hai hệ thống tưới, một là tưới nhỏ giọt, nhỏ giọt là bón phân.
Làm độ ẩm cho đất, cho cây.
Và hệ thống phun mưa là độ ẩm không khí và rửa cây khi sương muối.
Rồi khi nhiệt độ lên mình làm.
Cho cái vườn mình có cái độ ẩm là ổn định, đồng thời khi mà mình phun thuốc.
Thì mình cũng rửa qua để bụi bặm bay đi.
Xong phun thuốc rồi côn trùng chết mình lại rửa đi cho côn trùng đi.
Để cây đảm bảo chất lượng là sạch, an toàn nhất.
Tỉnh Nghệ An đã tổ chức những cái đoàn thể bà con đi tham quan.
Để học hỏi cái mô hình này và đã có hiệu quả.
Như là cam khi chưa có tưới nhỏ giọt, chưa có công nghệ tưới.
Thì 1 hecta chỉ 20 tấn, nhưng khi có công nghệ tưới.
Rồi lên 30 đến 40 tấn một hectare, quả đẹp.
Chất lượng. Hiện tại như hợp tác xã nông nghiệp đây.
Diện tích là 150 ha, xã viên là có 30.
Các hộ gia đình, thành viên gia đình đấy là tham gia cái hợp tác xã này.
Trong đó tham gia thì rất là để cùng nhau trao đổi kinh nghiệm.
Học hỏi lẫn nhau để làm được cái cây có hiệu quả hơn.
Tham gia chuỗi sản xuất khép kín, người nông dân vừa là người trồng cây.
Vừa là trực tiếp quảng bá sản phẩm tới tay người tiêu dùng.
Từ đó họ nhận thức được sự cần thiết của việc nâng cao chất lượng và giá trị nông sản.
Đó là minh chứng rõ ràng nhất từ sự kế thừa và phát triển cây cam Vinh lên một nấc thang mới.
Ở đó, giải pháp xây dựng bền vững các mục tiêu của chương trình nông thôn mới.
Được chính quyền nơi này hướng tới, đó là kết nối từ sự cần cù chịu khó.
Ham mê học hỏi của người nông dân với khoa học kỹ thuật.
Tạo dựng ra mối liên kết giữa họ với khách hàng thông qua nhiều hoạt động quảng bá.
Và xây dựng chuỗi liên kết.
Tiêu thụ hàng hóa gắn với mô hình du lịch cộng đồng.
Toàn huyện Nghĩa Đàn thì có 1.035 hecta cam.
Trong đó có là gần 500 hecta cam là cho thu hoạch.
Trong đó cam chín muộn thì là cơ cấu khoảng gần 300 héc ta.
Cây cam này thì đã mang lại thu nhập cho người dân.
Ở bình quân thì mỗi một hectare cam thì ít nhất từ lời 500 đến 1 tỷ đồng.
Góp phần chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Và hơn nữa là hiện nay ở Nghệ An cũng như ở Nghĩa Đàn nói riêng.
Thì đang là khôi phục và phát triển thêm cái chỉ dẫn địa lý cam Vinh.
Ở huyện Nghĩa Đàn là có 5 xã thuộc cái vùng chỉ dẫn địa lý Cam Vinh.
Đối với chúng tôi, đối với cái cây cam, toàn huyện là có 3 hợp tác xã chuyên sản xuất về cam.
Tất cả các hợp tác xã này chúng tôi đều là được Chi cục Quản lý chất lượng.
Nông sản phẩm của tỉnh là cấp cái giấy chứng nhận là đảm bảo tiêu chuẩn chất lượng.
Và đối riêng cái sản phẩm cam Vinh thì được cấp tem và được truy xuất nguồn gốc sản xuất cam. Năm.
Thì Cục Sở hữu trí tuệ đã chứng nhận chỉ dẫn địa lý Cam Vinh.
Cho một cái không gian gồm có 5 huyện, gồm có Quỳ Hợp, Nghĩa Đàn, Tân Kỳ, Hưng Nguyên và Nghi Lộc.
Trong từng huyện đó thì có từng xã cụ thể với ba cái giống cam.
Là giống cam Xã Đoài, giống cam Vân Du và giống cam Sông Con.
Thì những cái cam mà thỏa mãn được hai cái yếu tố đó.
Tức là được trồng trên vùng đất đó với cái giống đó.
Thì được gọi là cam Vinh.
Thực ra thì nếu như 1 hecta cam gọi là cam khai thác.
Nếu như anh trồng thành công thì nó cho một cái sản lượng khoảng 30-40 tấn.
Với cái giá cam bình thường ấy, khoảng 40.000 thì nó thu nhập một hectare là khoảng trên dưới 1 tỷ.
Thì người ta chi phí mất khoảng độ 200 đến 250 triệu.
Thì có thể thu về khoảng 700 triệu.
Trong báo cáo chính trị tại Đại hội Đảng bộ tỉnh Nghệ An.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Phần nói về nông nghiệp và phát triển nông thôn ghi rõ.
Phấn đấu đến năm 2020, diện tích cam trồng mới 2.500 hectare.
Đưa tổng diện tích cam cả tỉnh lên con số 6.000 hecta.
Phấn đấu đưa năng suất cam trên diện tích cam kinh doanh đạt bình quân 180 tạ trên 1 hecta.
Sản lượng cam hàng hóa đạt khoảng 36.000 đến 40.000 tấn.
Điều này cho thấy.
Không chỉ người dân, cán bộ, chính quyền thôn, xã hay huyện.
Đang coi cam là cây mũi nhọn trong xây dựng và phát triển nông thôn tại tỉnh Nghệ An.
Mà để thực hiện.
Chủ trương phát triển mạnh cây cam từ nay đến năm 2020 và những năm tiếp theo.
Chúng tôi tổng kết rằng mỗi năm.
Thu nhập từ cam ở tỉnh Nghệ An.
Khoảng hơn 1.000 tỷ đồng.
Phải nói là cây cam không những xóa đói giảm nghèo.
Và còn làm giàu được.
Đặc biệt là làm thay đổi bộ mặt nông thôn ở miền núi.
Góp phần vào xây dựng nông thôn mới.
Đồng thời thì cũng tạo điều kiện cho con em học hành vươn xa.
Từ thu nhập đó.
Người dân có thể tái đầu tư sản xuất.
Cam.
Chúng tôi đang chỉ đạo.
Người dân phải trồng cam theo một quy hoạch của tỉnh.
Không nên phát triển nóng.
Đặc biệt chú ý.
Sản xuất theo cam sạch.
Cao theo chuẩn VietGAP.
Và tiến tới sản xuất theo cam theo quy hoạch, theo công nghệ cao.
Về hỗ trợ người dân thì chúng tôi đã làm nhiều việc.
Trước hết là phải cơ chính sách.
Từ hỗ trợ cây giống.
Hỗ trợ phân bón, hỗ trợ cái tiền để.
Sản xuất trồng mới của cây cam.
Và đặc biệt là một cái khâu rất quan trọng.
Đó là có cái cán bộ kỹ thuật của Chi cục trồng trọt bảo vệ thực vật đấy.
Đã trực tiếp xuống người dân để hướng dẫn cụ thể các quy trình canh tác.
Sản phẩm có thương hiệu nhưng mà có sản phẩm đủ lớn.
Để bảo đảm không những tiêu thụ trong nước.
Và phục vụ xuất khẩu.
Xây dựng nông thôn mới gắn với việc quy hoạch vùng trồng cam.
Đẩy nhanh tốc độ ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Xây dựng chuỗi liên kết khép kín sản phẩm cho người nông dân.
Đây không chỉ là khẩu hiệu.
Là mục tiêu trong nghị quyết.
Mà nó đã biến thành từng hành động cụ thể.
Xuyên suốt từ cán bộ tỉnh.
Xã đến từng người nông dân.
Đó cũng là bài học kinh nghiệm.
Mà từng cấp.
Từng ngành tại Nghệ An.
Liên tục rút ra để tiếp tục bồi đắp.
Nhằm hướng tới mục đích xây dựng nông thôn mới cho phù hợp với từng địa phương.
Từng hộ gia đình.